Hạ Long Bãi Cháy, thành phố Hạ Long có tổng vốn là 1.032 tỷ đồng, có khả năng đón tàu có tải trọng tới 225.000 dung tích đăng ký toàn phần, với tổng số người lên đến 8.460, bao gồm cả hành khách, thủy thủ đoàn, phục vụ được hai tàu đậu cùng lúc.
Đây là cảng tàu khách du lịch quốc tế chuyên biệt đầu tiên của Việt Nam, xóa điểm nghẽn lớn của ngành du lịch tàu biển và các cảng đều đón chung tàu khách và tàu hàng.

Từ 5 giờ xuống còn 2 giờ 30 phút, tăng cường kết nối tam giác tăng trưởng Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến tính đúng đắn trong tư duy, nhận thức và quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước đối với chủ trương xã hội hóa nguồn lực, biểu dương và đánh giá cao thành công của Quảng Ninh.
Thủ tướng đề nghị các tỉnh, thành phố trên cả nước cần nghiên cứu mô hình này để phát triển, nhân rộng ở địa phương mình, nhất là trong bối cảnh nguồn vốn, nguồn lực nhà nước còn hạn chế.
Khẳng định tầm quan trọng của Nghị quyết Trung ương 10 về phát triển kinh tế tư nhân, Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết này để kinh tế tư nhân thực sự trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế.

Trong công tác đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Sau 4 năm lên sóng, chương trình đã để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng khán giả.
Năm nay, chương trình Dấu ấn an ninh trật tự tiếp tục được Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân thực hiện với nhiều đổi mới.
Chương trình Dấu ấn an ninh trật tự 2018 chính là một.
Chương trình rất là đặc biệt chúng tôi dành cho Tết Dương lịch. Ở đó thì chúng tôi tổng kết lại các mặt công tác công an. Thế nhưng mà năm nay thì có một cái sự đổi mới hơn về trong cách thể hiện khác so với mọi năm.
Để đem đến cho quý vị khán giả 90 phút của chương trình, ekip thực hiện đã bắt đầu lên ý tưởng, xây dựng nội dung và ghi hình tại các điểm cầu từ rất sớm.
Theo đó, chương trình Dấu ấn an ninh trật tự năm nay tập trung vào 5 nội dung chính là 5 công tác công an nổi bật trong năm 2018 với một cách thể hiện hoàn toàn mới.
Trong cái chương trình Dấu ấn an ninh trật tự 2018 thì tôi sẽ đóng vai trò là người chủ phòng tranh và giới thiệu về các cái gam màu cũng là những cái dấu ấn trong công tác công an của năm 2018 để quý vị có thể hiểu rõ hơn về những cái dấu ấn, những cái điểm đặc biệt trong công tác công an.
Và chúng ta sẽ cùng được lắng nghe những câu chuyện của các phóng viên, biên tập viên là những người mà họ đã trực tiếp theo dõi, bám sát các cái hoạt động của lực lượng công an.
Ở đây thì ngoài công tác nội dung ra thì một trong những yếu tố mà hỗ trợ.
Rất nhiều cho chương trình, đó chính là công tác về đồ họa cũng như là việc thiết kế thi công sân khấu.
Thế và cho đến giờ phút này thì các biên tập viên, phóng viên của chúng tôi cũng đã ghi hình xong phần tiền kỳ.
Thế và cũng hy vọng rằng với một cái quyết tâm đổi mới của cả một tập thể cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên của ban thời sự.
Nó sẽ đem lại những cái hiệu ứng cũng như là những cái cách truyền đạt hấp dẫn đối với khán giả.
Những ngày qua, các phóng viên, biên tập viên của chương trình Dấu ấn an ninh trật tự đã tỏa đi nhiều tỉnh thành trên cả nước như Sơn La, Huế, Bình Thuận, Kon Tum, Thành phố Hồ Chí Minh.
Lựa chọn những câu chuyện, những nhân vật nổi bật và ghi lại những hình ảnh sống động, chân thực nhất nhằm đưa đến cho quý vị khán giả một bức tranh toàn cảnh về công tác công an trong năm 2000.
Chúng tôi rất là kỳ vọng với những cái sự đổi mới về mặt hình thức cũng như là nội dung so với những năm trước đây thì sẽ mang đến cho quý vị khán giả một cái chương trình chào năm mới.
Thật là đặc sắc.
Với những cái sự chuẩn bị công phu của chúng tôi thì chúng tôi cũng mong rằng mang đến cho khán giả một cái chương trình thực sự rất là mãn nhãn và mang đến cái sự hài lòng đối với quý vị khán giả.
Chương trình Dấu ấn an ninh trật tự 2018 sẽ được phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân ANTV vào lúc.
chương trình dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự
chương trình dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự
chương trình dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh dấu ấn an ninh trật tự hai nghìn mười tám sẽ được phát sóng trên kênh d
Chia sẻ niềm hạnh phúc này với bà Bằng, 58 bệnh nhân cao tuổi thuộc các gia đình hộ nghèo cũng đã được phẫu thuật mắt miễn phí thành công.
Xuân năm nay, họ sẽ trở về với gia đình và đón năm mới trọn vẹn hơn trước đây.
Vượt qua hơn 200 cây số, các chiến sĩ của Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng với những y bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Đông đã nỗ lực hết sức, hết mình đem lại ánh sáng cho các bệnh nhân.
Niềm vui của họ chính là nguồn động viên tinh thần lớn lao nhất dành cho những cán bộ thực hiện chương trình.
Lần này thì cũng là lần thứ hai trong năm 2018 thì Bệnh viện Mắt Hà Đông đồng hành cùng với ANTV để khám và mổ miễn phí cho bệnh nhân thuộc tỉnh Cao Bằng.
Khi thấy bệnh nhân là đem lại ánh sáng từ những bệnh nhân mà trước những trường hợp khám và mổ thì bệnh nhân nó rất là mờ.
Sau đấy thì khi bệnh nhân thấy thì cái niềm vui từ bệnh nhân mà đem lại ánh sáng cho bệnh nhân thì chúng tôi rất là vui mừng và cũng thấy là những việc làm của mình cũng có ý nghĩa.
Chương trình phẫu thuật mắt miễn phí là một trong những hoạt động của chuỗi hoạt động thiện nguyện Xuân Nhân Ái Tết Sẻ Chia do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp cùng nhiều đơn vị tổ chức ngay tại địa phương.
Với mong muốn người dân không mất nhiều chi phí và đi lại xa xôi.
Đặc biệt, có ý nghĩa hơn khi dịp Tết năm nay, các chiến sĩ, y bác sĩ đã cải thiện ánh sáng cho những đôi mắt kém, mù lòa, phục vụ tốt hơn cho cuộc sống và sinh hoạt hàng ngày. Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần. Ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị toàn quốc chính phủ với các địa phương triển khai nghị quyết.
tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo bộ công an
Với thời tiết như thế này, khách du lịch cần chủ động biện pháp phòng chống rét, đặc biệt khi tham gia lưu thông, chú ý sương mù, đường trơn trượt có thể gây nguy hiểm.
Hiện tại, cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn cũng đang tiếp tục tăng cường công tác phòng chống rét cho người dân, cây trồng và vật nuôi để kịp thời giảm những thiệt hại do rét đậm, rét hại và băng tuyết gây ra.